Tính đến nay, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Đà Nẵng và các tổ chức thành viên đã xây dựng mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp với Tổng lãnh sự quán các nước và khoảng 70 tổ chức nhân dân, tổ chức phi chính phủ, trường đại học, đồng thời chủ động mở rộng quan hệ với tổ chức nhân dân các nước láng giềng, các nước trong khối ASEAN, các nước bạn bè truyền thống.
Trong thời gian tới, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Đà Nẵng tiếp tục củng cố và tăng cường quan hệ đoàn kết hữu nghị, hợp tác giữa nhân dân trên địa bàn với các nước, chủ động tham gia các hoạt động đối ngoại nhân dân, tham gia vào cuộc đấu tranh chung của nhân dân thế giới vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội, góp phần xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng.